Tối ngày 14 tháng 6 tại thành phố Rạch Giá, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang tổ chức chương trình.
Giọt hồng đất Kiên Giang và tôn vinh người hiến máu tình nguyện năm hai nghìn.
Trong năm 2018, toàn tỉnh Kiên Giang đã tiếp nhận được trên 19.400 đơn vị máu, đạt 134% chỉ tiêu đề ra, tỷ lệ dân số hiến máu đạt
Qua đó đã kịp thời cung cấp lượng máu phục vụ cho cấp cứu và điều trị cho người bệnh trong tỉnh, góp phần cứu chữa bệnh cho hàng trăm nghìn người bệnh.
Trong năm nay, Kiên Giang tổ chức hành trình đỏ cấp tỉnh đi qua 5 huyện, thành phố, đồng thời ra mắt đội tình nguyện viên chữ thập đỏ tỉnh.
Tuyên truyền giá trị nhân đạo, khuyến khích người dân tham gia hiến máu tình nguyện.